Hiện nay, nhiều trung tâm tiếng Anh thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai phương án phát triển e-learning.
Để đào tạo, giảm thiểu ảnh hưởng do dịch COVID-19 có thể kéo dài.
Các hoạt động giáo dục đào tạo, trao đổi kiến thức kỹ năng dựa vào công nghệ streaming.
Ứng dụng khoa học công nghệ.
Một số nền tảng nổi bật trong lĩnh vực này của Việt Nam như là Topical, Edumo, Kina, Học Mãi.
Đang phát triển nhanh chóng.
Cô bé Nguyễn Thư Kỳ tỏ ra rất thích thú với việc ngồi tại nhà và học online như thế này.
Dạ, so với cái hình thức học trước đây thì con rất là thích lớp học trực tuyến.
Tại vì con có thể vừa đi chơi, vừa đi nước này nước kia.
Nhưng mà con vẫn có thể tương tác và học được với các bạn và các thầy cô.
Không chỉ cô bé Thư Kỳ, mà rất nhiều học sinh các bậc học trên địa bàn tp hcm.
Hơn một tháng nay, đang tham gia đều đặn các chương trình học trực tuyến như thế.
Em thích nhất theo kiểu là giáo viên có những cái
Có những cái công cụ trên cái hệ thống này thì giáo viên có thể dùng những cái công cụ đó để thu hút tụi em.
Tại tổ chức giáo dục Yola tp Hcm, các lớp học trực tuyến online class được hướng dẫn và giảng dạy.
Bởi chính giáo viên phụ trách lớp. Do đó giáo viên sẽ có sự sát sao về tiến độ học tập.
Nội dung giảng dạy theo đúng chương trình học, kiến thức được đảm bảo truyền đạt đầy đủ.
Học sinh có thời gian và cơ hội thực hành những kiến thức được giảng dạy với các thao tác.
Trên nền tảng lớp học trực tuyến hiện đại và thân thiện với người sử dụng.
Nền tảng học trực tuyến Yola Smart Learning đã giúp chúng tôi đáp ứng phù hợp với hoàn cảnh.
Khó khăn hiện tại, tất cả các học viên vẫn được cập nhật kiến thức và thực hành kỹ năng tiếng.
Anh liên tục trong thời gian nghỉ ở nhà tránh dịch. Thêm vào đó, Yola đã hoàn thiện và đưa.
Vào sử dụng hệ thống khi xếp lớp trực tuyến, cho phép học viên mới kiểm tra trình độ và học.
Thử miễn phí trong khi chờ đợi các trung tâm của chúng tôi mở cửa trở lại. Hình thức học trực.
Tuyến mới mẻ này được đưa vào sử dụng trong mùa dịch bệnh và đã nhận được những phản hồi rất tích cực.
Khích lệ và ủng hộ từ phụ huynh và học sinh. Sự nhanh chóng, tiện lợi, tiết kiệm thời gian di.
Chuyển đưa đón của phụ huynh, đặc biệt là giải quyết được mối quan tâm hàng đầu là đảm bảo sức.
Khỏe của con em.
Ở Yola thì khi mà bé học cái lớp online á, thì các bé được tương tác trực tiếp với lại thầy cô cũng như là gặp gỡ các.
Bạn cùng có những cái hoạt động ở trên lớp cùng với bạn online luôn. Thì tôi thấy đây là một cái.
Cơ hội mà để con có thể vẫn còn cập nhật được các kiến thức và gặp gỡ bạn bè.
Giáo dục trực tuyến đã được các nước phát triển như Mỹ, Anh, Úc áp dụng và đưa vào giảng dạy trong một.
Thời gian dài, tại thời điểm dịch Covid-19 đang ảnh hưởng trực tiếp đến ngành giáo dục, thì việc các.
Trung tâm đào tạo và trường học tại tp hcm đưa vào kịp thời áp dụng cho học sinh là một giải pháp hiệu quả.